Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 26 tháng 7 đến 6 h ngày 27 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Trong 420 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 365 ca, số ca còn đang điều trị là 55 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.954 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 232 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.922 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 800 người.